Xin được chuyển sang các diễn biến về tình hình dịch bệnh tại Trung Quốc.
Mới đây, Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHS thông báo Trung Quốc đại lục ghi nhận 223 ca mắc mới COVID-19.
Trong 24 giờ qua, mức cao nhất kể từ tháng 3 năm 2000.
Lo ngại Omicron sẽ làm tăng nguy cơ lây nhiễm COVID-19 trong bối cảnh hàng trăm triệu người.
Di chuyển khắp đất nước trước dịp Tết Nguyên đán.
Nhiều thành phố Trung Quốc yêu cầu cư dân thông báo trước khi trở về địa phương.
Các thành phố Lạc Dương ở miền Trung và Yết Dương ở miền Nam hôm qua yêu cầu người dân thông báo.
Cho chính quyền, chủ doanh nghiệp và khách sạn ít nhất 3 ngày trước khi đến.
Những người đến Ngọc Lâm phải điền tờ khai điện tử, trong đó bao gồm chứng nhận sức khỏe.
Và chi tiết hành trình ít nhất một ngày trước khi đặt chân đến thành phố.
Nhiều chính quyền địa phương đã khuyến cáo cư dân tránh đi lại không cần thiết trong dịp Tết.
Hàng chục chuyến bay quốc tế và nội địa cũng bị đình chỉ trong giai đoạn này.
Trung Quốc ngày hôm qua đã ghi nhận 223 ca nhiễm mới trong ngày 16 tháng 1.
So với 119 ca một ngày trước đó.
Trong số này, có 163 ca lây nhiễm trong cộng đồng, tăng gần 2,5 lần so với ngày 15 tháng 1.
Ít nhất 5 tỉnh và thành phố tại Trung Quốc đã ghi nhận ca lây nhiễm Omicron cộng đồng.
Trong đó có thủ đô Bắc Kinh, 14 tỉnh phát hiện.
Người nhập cảnh mang biến chủng này.
Theo NHS, trong số các ca mắc mới, có 163 ca lây nhiễm trong cộng đồng và 60 ca nhập cảnh.
Trong số các ca lây nhiễm trong cộng đồng có 80 ca ở thành phố Thiên Tân.
Ca ở tỉnh Hà Nam, 9 ca ở Quảng Đông, 5 ca ở Thiểm Tây và 1 ca ở tỉnh Quảng Tây.
Như vậy, tính đến hết ngày 16 tháng 1, Trung Quốc đại lục ghi nhận tổng cộng 105.087 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 4.636 ca tử vong.
Nước này ghi nhận hơn 105.000 ca nhiễm nCoV, trong đó 4.636 người đã chết.
Đợt bùng phát COVID-19 mới nhất bắt nguồn từ ổ dịch tại Thiên Tân và An Dương.
Những địa phương đầu tiên ghi nhận ca Omicron trong cộng đồng.
Trung Quốc quyết tâm duy trì chiến lược không Covid với mục tiêu đưa ca nhiễm về không.
Bất chấp tỷ lệ người dân tiêm chủng đầy đủ lên tới 86.
Trong khi các quốc gia khác thực hiện sống chung với dịch, chiến lược càng được đẩy mạnh.
Trong bối cảnh nước này chuẩn bị tổ chức Olympic.
Mùa đông Bắc Kinh 2022 vào đầu tháng sau.
Xin được chuyển sang thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Tại Trung Quốc, tuy số ca mắc Covid-19 có giảm, nhưng nước này vẫn chưa xác định được.
Nguồn gốc lây lan của làn sóng Omicron mới nhất.
Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc NHC vào ngày 15 tháng 1 báo cáo 165 ca mắc COVID-19.
Giảm so với 201 ca một ngày trước đó.
Trong số 165 ca mới có 104 ca trong cộng đồng, giảm từ 143 ca.
Ngày 13 tháng 1 được ghi nhận ở Hà Nam, Thiên Tân, Quảng Đông, Thiểm Tây và Chiết Giang.
Trung Quốc cũng báo cáo 25 ca mắc COVID-19 không thể hiện triệu chứng trong ngày 14 tháng 1.
Giảm từ 42 ca một ngày trước đó.
Các thành phố trên khắp Trung Quốc đã tăng cường cảnh giác về dịch COVID-19.
Trong bối cảnh Bắc Kinh sắp tổ chức Thế vận hội mùa đông ngày 4 tháng 2 tới đây.
Nhiều chính quyền địa phương khuyến cáo cư dân không ra ngoại thành nếu không cần thiết.
Trong khi hàng chục chuyến bay quốc tế và trong nước bị đình chỉ.
Mặc dù kiểm soát nghiêm ngặt.
Nhưng truyền thông nhà nước Trung Quốc ngày 15 tháng 1 đưa tin.
Bắc Kinh đã phát hiện một ca mắc COVID-19 tại quận Hải Điến.
Không rõ người này mắc biến thể SARS-CoV-2 nào.
Trung Quốc ghi nhận các ca mắc COVID-19 cộng đồng liên quan tới biến thể Omicron.
Rất dễ lây lan tại ít nhất 4 tỉnh và thành phố.
Bao gồm Thiên Tân, Hà Nam, Quảng Đông và Liêu Ninh.
Bắc Kinh cảnh báo Omicron làm tăng thêm rủi ro lây lan COVID-19.
Khi nhiều người từ nước ngoài trở về Trung Quốc nhân dịp Tết Nguyên đán.
Tính đến ngày 14 tháng 1.
Trung Quốc ghi nhận tổng cộng 104.745 ca mắc covid mười chín.
4.636 ca tử vong và 96.658 trường hợp phục.
Các nhà khoa học thuộc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh tỉnh Giang Tô.
Nhà dịch tễ học và virus học hàng đầu Trung Quốc Chen Wei.
Và nhân viên của công ty CanSino Biologics đã tiến hành nghiên cứu trên 420 người.
Đã tiêm hai liều Sinovac.
Kết quả cho thấy những người dùng liều tăng cường bằng vaccine dạng hít của CanSino.
Có phản ứng kháng thể trung hòa mạnh hơn 7 đến 11 lần so với những người tiêm mũi thứ ba Sinovac.
Khi so sánh với mũi ba Sinovac về phản ứng trước Delta.
Vaccine dạng hít của CanSino có khả năng trung hòa chéo cao hơn từ 18 đến 24 lần.
Sau 28 ngày sử dụng như liều tăng cường.
Nghiên cứu cũng chỉ ra ở những người dùng vaccine dạng hít CanSino làm liều tăng cường.
Có ít trường hợp phản ứng bất lợi như mệt mỏi, đau đầu, sốt, khô miệng hoặc sưng cổ họng.
Kết quả nghiên cứu được.
Trên nền tảng Preprint with The Lancet tuần trước nhưng chưa được bình duyệt.
CanSino, công ty có trụ sở ở Thiên Tân, Trung Quốc cho biết, vaccine dạng hít là phương pháp không xâm lấn.
Và dễ dàng sử dụng với mục tiêu cung cấp bảo vệ nhanh chóng, thường xuyên và quy mô lớn.
Đây là vaccine sử dụng công nghệ vector, trong khi Sinovac là vaccine bất hoạt.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã khuyến nghị các quốc gia dùng vaccine bất hoạt để tiêm liều đầu tiên.
Nên sử dụng vaccine mRNA hoặc vector.
Để tiêm liều thứ hai hay liều tăng cường nhằm bảo vệ tốt hơn.
Tuy nhiên, vaccine CanSino sẽ cần trải qua các thử nghiệm lâm sàng trước khi được phê duyệt.
Một thử nghiệm lâm sàng ở người với 13.000 người đã tham gia đăng ký trên cơ sở dữ liệu ClinicalTrials tháng trước.
Thử nghiệm nhằm đánh giá hiệu quả của vaccine dạng hít và nghiên cứu chính thức dự kiến hoàn thành vào tháng.